Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan đã công khai tham vọng khi tuyên bố sẽ hỗ trợ chính phủ Libya.
Áp đặt toàn quyền kiểm soát Libya nếu cần thiết, trong trường hợp các bên quốc tế không đạt được thỏa thuận.
Chấm dứt khủng hoảng của nước này.
Tổng thống Erdogan khẳng định Thổ Nhĩ Kỳ tiếp tục sát cánh với chính phủ Libya do Thủ tướng Fayez al-Sarraj đứng đầu.
Ông Erdogan cho rằng Liên minh châu Âu không có thẩm quyền đối với Libya khi quyết định triển khai một nhiệm vụ quân sự.
Ở Địa Trung Hải để ngăn chặn việc đưa vũ khí vào Libya. Tuyên bố đưa ra sau khi Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ có cuộc họp kín.
Với phái đoàn chính phủ Libya ở Istanbul. Cuộc họp này trùng với tuyên bố của người phát ngôn Liên Hợp Quốc về Libya.
Ông Rail Laplang nói rằng các bên tham gia cuộc khủng hoảng Libya đã quay trở lại bàn đàm phán nhằm cứu vãn lệnh ngừng bắn.
Sau khi bị đình chỉ vào đầu tuần này.